Với ba người con. Được biết, anh Tâm và chị Phạm Thị Hiền Chiết đều có hộ khẩu tại tổ 12, ấp Thạnh An, xã Thạnh Tây, huyện Tân Biên, kết hôn năm 2002 và có ba người con.
Đến năm 2015, do sống chung không hạnh phúc nên chị Chiết thuê nhà ở riêng là căn nhà xảy ra vụ cháy để chờ thủ tục ly hôn.
Trong thời gian này, anh Tâm dẫn ba người con đến ở với chị Chiết, nhưng sau đó chị Chiết tiếp tục bỏ đi cho đến khi xảy ra vụ việc.
Trước khi thực hiện hành vi đốt nhà tự thiêu.
Anh Tâm có để lại cho gia đình hai bên nội ngoại hai bức thư với nội dung xin lỗi gia đình vì hành động trên và cho biết bản thân rất buồn chán với tình trạng cuộc sống hiện tại.
Ngay sau khi xảy ra sự việc, Ủy ban nhân dân tỉnh Tây Ninh và các cơ quan chức năng, người dân đã hỗ trợ số tiền hơn 120 triệu đồng và tổ chức lo hậu sự cho các nạn nhân.